Vào ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn tàu hỏa tại trung tâm thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Khiến cho 90 người bị thương, trong đó nhiều người bị thương nghiêm trọng.
Tai nạn xảy ra khi mà một đoàn tàu chở khách 7 toa đâm vào một đoàn tàu khác đang dừng bảo dưỡng.
Tại khu vực Palermo. Trong số 90 người bị thương đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thì có 30 người được đánh giá là bị thương nghiêm trọng.
Theo thị trưởng thành phố Buenos Aires, nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, hai máy bay trực thăng và 60 xe cứu thương đã được huy động tới hiện trường.
Để phục vụ cho công tác cứu hộ. Hệ thống tàu hỏa rất phát triển tại Buenos Aires.
Là phương tiện giao thông chủ đạo của người dân. Tuy nhiên, trong quá khứ từng xảy ra vụ tai nạn.
Tàu hỏa thương tâm vào năm 2012 khiến cho 51 người thiệt mạng.